Đỏ và Giấy. Đây là một trong những điểm du lịch nổi tiếng của thị xã Sapa, đồng thời cũng là một trong những địa bàn phức tạp về mất an ninh trật tự, đặc biệt là những mâu thuẫn trong tôn giáo, tranh chấp đất đai.
Bởi vậy, vai trò của lực lượng công an ở cơ sở là hết sức quan trọng.
Công an xã chính quy đã đi đến từng hộ gia đình, vận động bà con chấp hành nghiêm pháp luật.
Chúng tôi rất tin tưởng vào lực lượng công an chính quy, nói đi đôi với làm và hướng dẫn tỉ mỉ từng vấn đề cho người dân.
Ngày 1 tháng 1 năm 2020, Đại úy Giàng Hải Nam được điều động bổ nhiệm giữ chức trưởng công an xã Tả Văn.
Là người dân tộc thiểu số, hiểu rõ được phong tục tập quán của bà con, nên phần nào cũng hiểu rõ được tâm tư nguyện vọng của người dân.
Để từ đó kịp thời phát hiện, nhắc nhở, xử lý các trường hợp vi phạm về an ninh trật tự.
Qua đó đã có nhiều vụ việc được xử lý kịp thời, dứt điểm.
Sau khi xuống địa bàn tiếp cận vào những cái công việc mới là một cái địa bàn.
Cho nên là chúng tôi cũng đã cùng với các đồng chí là phó trưởng công an xã và phó công an xã bán chuyên trách.
Và các đồng chí công an viên là tăng cường lực lượng để tuần tra kiểm soát ban đêm đảm bảo an ninh trật tự.
Tăng cường các hoạt động kiểm tra lưu trú, tạm trú tạm vắng trên địa bàn.
Nhằm đáp ứng được cái tình hình của địa bàn, quản lý sâu sát địa bàn.
Bên cạnh đấy thì cũng là thường xuyên tổ chức hướng dẫn công an xã.
Hoạt động tốt các biện pháp, thực hiện tốt các biện pháp về công tác nghiệp vụ nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đạt hiệu quả cao nhất.
Không chỉ tạo nên những chuyển biến rõ nét trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Lực lượng công an chính quy đang từng bước khẳng định vai trò của mình.
Trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Các đồng chí luôn luôn là nêu cao cái vai trò trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Luôn luôn bám sát với chính quyền, bám sát với cơ sở.
Và đặc biệt là thực hiện tốt cái vai trò tuyên truyền đối với người dân.
Trong cái việc đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Sự có mặt của lực lượng công an chính quy về mặt tâm lý của người dân cũng có nhiều sự thay đổi.
Người dân thấy rằng là có cái sự hiện diện của lực lượng công an chính quy ở cơ sở.
Thì người dân có phần nào yên tâm hơn trước về cái việc là an toàn xã hội, an ninh trật tự.
Và qua đó thì cũng tạo cái sự tin tưởng trong cái bà con nhân dân ở địa phương.
Hiện thị xã Sapa đã bố trí đủ 10 trên 10 xã có công an chính quy đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Sau một thời gian triển khai thực hiện cho thấy những chuyển biến tích cực rõ nét.
Đặc biệt là tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật về trật tự an toàn xã hội giảm.
Qua đó góp phần ổn định tình hình ở cơ sở, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý được đăng tải.
Trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay với sự trình bày của biên tập viên Thế Cương.
Vâng, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh và ngay sau đây sẽ là một số thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, tờ Đại Đoàn Kết có bài viết đáng chú ý với nhan đề.
Sử dụng người vì công việc chứ không vì tư lợi.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn nhấn mạnh.
Đạo đức là cái gốc của người chiến sĩ cách mạng, đức là gốc luôn làm cho tài năng phát triển.
Người thực sự có đức bao giờ cũng khiêm tốn, chịu khó học tập, phấn đấu nâng cao tài năng của mình.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng giao cho.
Bài báo cũng dẫn lời một số nhà nghiên cứu cho rằng Bác có tầm nhìn thấu về cán bộ.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp là một giáo viên dạy sử, nhưng Bác phát hiện ra trong con người đại tướng.
Có khả năng thao lược quân sự nên sử dụng đại tướng vào vị trí đó.
Không chỉ nhìn thấu con người, Bác còn có lòng tin với con người.
Từ đó đặt người đúng chỗ vì công việc chứ không vì tư lợi gì.
Thưa quý vị, hội nghị Thủ tướng với doanh nghiệp vừa diễn ra đã khai mở mặt trận phục hồi nền kinh tế của đất nước.
Nhưng để nền kinh tế có sức bật thực sự thì cần có những thay đổi từ thể chế.
Báo Công an Nhân dân ngày Chủ nhật thì đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Trần Đình Thiên.
Nguyên Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam về vấn đề này.
Bàn đến khái niệm bình thường mới, ông Thiên cho rằng bình thường mới là phải khác cái cũ.
Chứ không phải là trở về với cái cũ.
Tuy nhiên, thời gian qua thì có vẻ như chúng ta đang tự động trở lại với cái cũ hơn.
Là nhân cơ hội này thay đổi cái cũ vươn lên cái mới.
Đối với nền kinh tế thì nên bớt phần cứu trợ các doanh nghiệp ốm yếu, ít có triển vọng vươn lên.
Thay vào đó cần dành một phần đáng kể để khởi tạo ra hệ thống doanh nghiệp mới.
Hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo và đích thực.
Theo đó thì chính phủ phải đặc biệt quan tâm thúc đẩy những doanh nghiệp có công nghệ tiên tiến.
Đủ sức tham gia vào các chuỗi giá trị toàn cầu, đầu tư phát triển khoa học công nghệ và kinh tế số.
Tờ Kinh tế và Đô thị số cuối tuần ngày hôm nay thì đã có bài viết trên trang nhất với tiêu đề.
Kinh tế Việt Nam lấy lại động lực tăng trưởng.
Thời gian qua thì nền kinh tế đang bắt đầu có những chuyển biến đáng kể.
Hoạt động sản xuất, dịch vụ và bán lẻ dần khôi phục.
Tờ báo phân tích Việt Nam vẫn có một số động lực.
Khả dĩ trở thành đòn bẩy tăng trưởng.
Trong đó đẩy mạnh giải ngân mạnh vốn đầu tư công sẽ kéo các dòng vốn khác cùng chảy mạnh.
Đặc biệt thì kinh tế số là một công cụ hữu hiệu để nâng cao năng suất lao động.
Bên cạnh đó thì hàng loạt hiệp định tự do thương mại song phương, đa phương đã và sắp có hiệu lực.
Hứa hẹn gia tăng khả năng tiếp cận thị trường và giúp nền kinh tế tăng tốc trở lại.
Thưa quý vị, tình hình hạn hán ở miền Trung thì đang ở bức bách. Trên.
Tờ Sài Gòn Giải Phóng thì đã chia sẻ một số mô hình này.
Cách làm hay trong ứng phó với hạn hán do các nhà khoa học và một số bà con nông dân sáng chế ra.
Điển hình như mô hình EduFarm của trường Đại học Quang Trung thành phố Quy Nhơn.
Một mô hình nhà lưới khép kín biệt lập hẳn với bên ngoài để trồng rau quả và hoa cảnh, dược liệu.
Tại đây thì tất cả các khâu từ phân bón, nước tưới, phun sương, làm giá thể, lọc nước hồi lưu đều hoạt động tự động và hẹn giờ.
Mô hình này là tiết kiệm nước tối ưu.
Sản xuất rau củ quả sạch 100%, thích ứng với biến đổi khí hậu và hạn hán.
Đồng thời cô lập hoàn toàn với các yếu tố sâu bệnh.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay sáng phương Nam để cùng cập nhật những tin tức tại đây.
Thông tin từ Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp nhận điều trị.
Một trường hợp bệnh nhân bị vẩy nến, tai biến nặng do tự ý mua thuốc điều trị ở trên mạng.
Bệnh nhân nam 64 tuổi, ngụ tại Đắk Lắk, nhập viện tại Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm.
Trong tình trạng toàn thân đau nhức, sưng phù, da đỏ nứt, tróc vảy, đi lại rất khó khăn.
Theo bệnh nhân, ông bị vảy nến đã 4 năm nay, tuy nhiên tình trạng sức khỏe tốt.
Mấy ngày trước, ông có nghe người thân mách có lời thuốc dân tộc Dao có thể điều trị khỏi hẳn vảy nến.
Nên đã tìm hiểu và đặt mua trực tuyến.
Sau 2 ngày bôi thuốc, bệnh nhân có tình trạng da bị đỏ tấy, toàn thân sưng vù.
Phải chuyển xuống bệnh viện Gia Liễu tp hcm điều trị.
Trong lĩnh vực y khoa, bệnh vẩy nến hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Nên nhiều bệnh nhân tỏ ra mệt mỏi khi tình trạng bệnh kéo dài phải điều trị liên tục.
Lợi dụng tâm lý nôn nóng muốn khỏi bệnh, các đối tượng xấu đã quảng bá một số loại thuốc.
Không rõ nguồn gốc, được quảng bá là thuốc gia truyền.
Khi mới sử dụng, người bệnh thấy tình trạng vảy nến đỡ hẳn.
Có cuộc sống gần như người bình thường. Tuy nhiên, tình trạng bệnh sau đó trở nên nặng hơn.
Gây nhiễm trùng, thậm chí nhiễm trùng huyết có thể dẫn đến tử vong.
Đó là một bệnh viêm da mãn tính. Cho tới hiện nay thì chưa có phương pháp nào điều trị khỏi hoàn toàn bệnh vẩy nến, nhưng mà có rất nhiều phương pháp từ thuốc uống, thuốc bôi, thuốc chích có thể khống chế được bệnh, làm cho bệnh không nổi lên hơn. Bệnh nhân có thể có cuộc sống gần như người bình thường. Tuy nhiên bệnh nhân cần phải đến khám chuyên khoa da liễu để được theo dõi và điều trị, chứ không nên nghe lời tin lời truyền trên mạng rằng sẽ có những cái thuốc điều trị hẳn khỏi bệnh.
Và xin nhắc lại, hiện nay thì chưa có thuốc nào để điều trị khỏi hẳn vảy nến cả.
Chỉ có thuốc khống chế được bệnh vẩy nến, không cho bệnh bùng lên thôi.
Nên khuyến cáo của chúng tôi là khi có bệnh vảy nến thì cần phải đến khám các chuyên khoa da liễu để điều trị.
Mỗi năm, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm tiếp nhận hàng trăm trường hợp bị biến chứng nặng.
Do tự ý sử dụng thuốc đặc trị vảy nến, thậm chí có ca tử vong.
Trước tình trạng thuốc không rõ nguồn gốc được quảng bá là thuốc gia truyền bày bán công khai trên mạng.
Các bác sĩ lưu ý, bệnh nhân không nên tự ý mua thuốc mà cần đến các cơ sở y tế để được khám và tư vấn đúng bệnh.
Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày đầu thực hiện ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã dừng kiểm soát 70.585 trường hợp, lập biên bản 8.712 trường hợp.
Trong đó có 446 xe khách, 322 xe container, 505 xe con, 6.006 xe mô tô vi phạm bị xử lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tước 1.245 giấy phép lái xe các loại, phạt tiền 5,9 tỷ đồng.
Đáng chú ý là đã có 327 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, 20 trường hợp vi phạm ma túy.
825 trường hợp vi phạm về tốc độ đã bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Chỉ tính riêng trên các tuyến cao tốc, các tổ công tác đơn vị thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản 41 trường hợp.
Phạt tiền 204,6 triệu đồng, tạm giữ 6 phương tiện, tước giấy phép lái xe 16 trường hợp.
Trong ngày đầu thực hiện kế hoạch, cả nước đã xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông, làm chết 5 người, bị thương 15 người, không xảy ra ùn tắc giao thông.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến bình thường, không xảy ra vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, đường cao tốc thì được quy định tốc độ tối đa là rất lớn, do đó khi xảy ra tai nạn giao thông thì hậu quả sẽ rất thảm khốc.
Song những hành động như là đi ngược chiều trên cao tốc thì đã uy hiếp nghiêm trọng an toàn giao thông của người và phương tiện lưu thông.
Sự việc xảy ra vào khoảng 6 giờ ngày 15 tháng 5 trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Được camera hành trình của ô tô đi đúng chiều trên cao tốc ghi lại.
Theo Nghị định 100 thì lỗi ô tô đi ngược chiều trên cao tốc sẽ bị phạt từ 16 đến 18 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 5 đến 7 tháng.
Song tình trạng này vẫn tiếp diễn.
Trong dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi, Bộ Giao thông Vận tải đã đề xuất xe máy phải bật đèn cả ngày để nhận diện, giảm tai nạn giao thông.
Đề xuất này đang gây ra nhiều tranh cãi và không phù hợp.
Đề xuất này có thể là không phù hợp.
Với tình hình thời tiết khí hậu của Việt Nam.
Xe máy đang là phương tiện di chuyển chính của người dân.
Chiếm đến 86% lượng phương tiện giao thông.
Và nếu tất cả cùng bật đèn cả ban ngày thì sẽ tạo hiệu ứng ánh sáng như thế nào?
Trong khi văn hóa đèn chiếu xa vốn trở thành vấn nạn trong đô thị, gây ức chế thị giác.
Thì liệu bật đèn ban ngày như vậy vô tình tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông?
Bắt xe máy mà nhận diện là bật đèn thì gây nó chóa mắt.
Anh em đi rất là khó đi.
Còn đâu là không biết các đồng chí nào.
Nhưng mà theo tôi là không nên bật đèn.
Giữa ban ngày.
Chỉ đêm thôi.
Ngày ánh nắng ánh nước đủ các loại chiếu mắt, nhóa mắt.
Thì lòa mắt đâm nhau tai nạn oan.
Theo các chuyên gia giao thông.
Quy định như đề xuất chỉ phù hợp với các nước châu Âu khi điều kiện ánh sáng không đủ.
Còn đối với Việt Nam.
Việc bật đèn ban ngày sẽ ảnh hưởng chất lượng quang học.
Tạo cảm giác nóng bức cho người tham gia giao thông, đồng thời tăng tiêu thụ nhiên liệu, tăng chi phí cho người dân. Nhất là ở miền Bắc này, bây giờ hàng vạn cái xe bật lên thì nhiệt độ nó.
Nóng thì nó là càng nóng hơn, tiêu thụ năng lượng nhiều hơn, như thế là không tiêu.
tăng chi phí cho người dân
Không khác, cho nên không nhất thiết phải làm cái đó. Cho nên tôi cho rằng.
Không phù hợp và làm cho cái quản lý càng phức tạp thêm. Giao thông tại Việt Nam vốn đã chịu ảnh hưởng bởi ô nhiễm khói bụi.
Giờ thêm ô nhiễm ánh sáng.
Nếu đề xuất được thông qua.
Việc hạn chế tai nạn giao thông.
Đến từ nhiều yếu tố.
Như tuân thủ phần đường làn đường.
Tốc độ tham gia giao thông.
Chứ không phải nhận diện.
Theo kiểu bắt bật đèn cả ngày.
Chỉ để mục đích giảm thiểu tai nạn giao thông.
Mới đây, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã tiến hành bàn giao cho Bảo tàng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Một số cổ vật được trục vớt.
Tại khu vực Nam Côn Đảo của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Số cổ vật gồm 3 ấm, 2 hũ, 13 tô.
Năm đĩa tròn, một chum, hai bình.
Ba đĩa bầu dục 8 mẫu khác.
Số cổ vật trên được lực lượng cảnh sát biển thu giữ.
Từ các tàu cá trục vớt trái phép.
Tại khu vực biển Nam Côn Đảo, Bà Rịa Vũng Tàu.
Khoảng 80 hải lý.
Theo kết quả giám định, các cổ vật trên xuất xứ từ Trung Quốc.
Có niên đại khoảng thế kỷ thứ 9 đến đầu thế kỷ thứ 10.
Với chất liệu chủ yếu gồm gốm, sành, sứ.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã tiến hành bàn giao số cổ vật trên.
Cho Bảo tàng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Quản lý theo quy định của pháp luật hiện hành.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.